Vào đêm ngày 26 tháng 6, một vụ sạt lở nghiêm trọng đã xảy ra tại huyện Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến 5 căn nhà bị hư hại nghiêm trọng, hàng chục người phải di rời khẩn cấp.
Rất may không có thiệt hại về người.
Tình trạng sạt lở xảy ra tại khu vực ven sông Kinh Lộ, đoạn gần cầu Kinh Lộ thuộc xã Hiệp Phước, huyện Nhà Bè.
Đoạn sạt lở có chiều dài ven sông khoảng 50 mét, ăn sâu vào ít nhất 20 mét của 5 căn nhà.
Và làm ba căn nhà khác tại khu vực này bị ảnh hưởng.
Trong đêm ngày 26 tháng 6 đến dạng sáng ngày 27 tháng 6.
Chính quyền địa phương đã di rời khẩn cấp 8 hộ dân đến nơi an toàn trước khi tìm biện pháp khắc phục.
Theo thống kê sơ bộ, vụ sạt lở đã cuốn nhiều tài sản của các hộ dân nơi đây xuống sông, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Trước mắt, chính quyền địa phương sẽ hỗ trợ tiền tạm cư 1,5 triệu đồng cho mỗi hộ dân.
Tại huyện Nhà Bè hiện có 215 hộ dân sống trong 6 điểm có nguy cơ sạt lở cao.